Buôn lậu và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hậu Giang cho biết vừa kiểm tra và phát hiện một vụ sản xuất nhang muỗi giả với số lượng lớn. Lực lượng chức năng tỉnh Hậu Giang kiểm tra xe tải do Trần Thanh Điền, chú tỉnh Sóc Trăng điều khiển, phát hiện trên xe có 18.000 hộp nhang muỗi không hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Qua làm việc, Điền khai nhận được Sơn Hoàng Phúc chú tỉnh Sóc Trăng thuê vận chuyển số nhang mũi này từ tp hcm về cho Phúc, khám xét các địa điểm gồm nhà, kho, xưởng sản xuất của Phúc tại huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng và xưởng sản xuất của Phan Thành Luân ở tp hcm.
Lực lượng chức năng phát hiện 82 thùng nhang chưa thành phẩm và bán thành phẩm, 3.360 hộp sản phẩm nhang muỗi thành phẩm, 2.000 vỏ hộp nhang, 5.600 thùng giấy cát tông, 287 bao ni lông bên trong có chứa vỏ hộp nhang trừ muỗi, trên 1.000 thùng nguyên liệu, bao bì, máy móc dùng để sản xuất.
Thưa quý vị, hiện nay trên một số trang mạng xã hội đang giao bán các giỏ quà Tết bình dân với giá dao động từ 200.000 đến 500.000 đồng.
Tuy nhiên, khác hẳn với mẫu mã đẹp mắt bên ngoài thì bên trong một số giỏ quà là hàng nhái, hàng kém chất lượng và không ít người dân dù mất tiền nhưng chỉ mua lại bực tức.
Để tìm hiểu kỹ hơn về vấn đề này, mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.

Trên 400 sản phẩm là rượu, bánh kẹo, thuốc lá, túi xách, đồng hồ được trưng bày tại sự kiện.
Bên cạnh các mặt hàng giả mạo nhãn hiệu, hàng nhập lậu, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ bị lực lượng quản lý thị trường kiểm tra thu giữ.
Còn có các sản phẩm thật của các nhà sản xuất trong và ngoài nước để người tiêu dùng có cơ sở nhận diện đâu là hàng thật, đâu là hàng vi phạm.
Phòng trưng bày được kỳ vọng sẽ giúp nâng nhận thức của người tiêu dùng trong việc mua các sản phẩm chính hãng, rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua.
Trước thông tin việc nhà máy lọc hóa dầu Nghi Sơn cắt giảm công suất dẫn đến việc giảm nguồn cung xăng dầu tại thị trường trong nước.
Một số đơn vị kinh doanh xăng dầu có dấu hiệu găm hàng, tạo khan hiếm hàng, Bộ Công Thương đã tiến hành kiểm tra, giám sát.
Xử lý nghiêm mọi hành vi vi phạm, tước quyền sử dụng giấy chứng nhận đủ điều kiện kinh doanh.
ngoại truyền thông tin
Xu hướng mua sắm tiêu dùng online tại một số siêu thị trong dịp Tết tăng đến 300%.
Nhằm phục vụ nhu cầu mua sắm online, các siêu thị đã triển khai dịch vụ đi chợ hộ.
Đặt hàng qua các ứng dụng mobile banking, ví điện tử hay QR code, áp dụng nhiều ưu đãi cho khách mua hàng trực tuyến.
Để kịp về quê và cả đi du lịch trong dịp Tết Nguyên đán hai nghìn hai mươi.
Nhiều người dân tại Hà Nội đang nối hàng dài tại các phòng khám, bệnh viện để chờ xét nghiệm nhanh covid mười chín.
Hôm nay ngày 29 tháng 1.
Ngày nghỉ đầu tiên của kỳ nghỉ Tết Nguyên đán sẽ có một lượng lớn người dân từ Hà Nội về quê.
Nhiều loại hoa cắm cảnh được nhập từ Trung Quốc như anh đào, thanh liễu, tuyết mai đang tràn ngập tại các chợ và khá thu hút khách.
Giá hoa năm nay cao hơn so với mọi năm khoảng 20.000 đồng một cành bởi nguồn cung hoa nhập từ Trung Quốc ít hơn mọi năm do Trung Quốc đưa ra chính sách cấm biên khá nghiêm.
Thưa quý vị, trong thời điểm cuối năm, khi mà nhu cầu tuyển dụng lao động thời vụ thường tăng cao, lợi dụng tâm lý tranh thủ kiếm thêm thu nhập dịp Tết.
Các đối tượng lừa đảo đã sử dụng chiêu trò tuyển dụng việc nhẹ lương cao để dụ nhiều người sập bẫy.
Để nắm rõ hơn về thủ đoạn của những đối tượng này, mời quý vị theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Với mức lương từ 6 đến 36 triệu mỗi tháng trong một công việc hợp pháp, đảm bảo mỗi ngày thu nhập thấp nhất 800.000 đồng.
Theo các tin nhắn trên, yêu cầu của người tham gia khá đơn giản.
Chỉ cần đáp ứng trên 23 tuổi, có điện thoại thông minh, nếu muốn tham gia sẽ liên lạc qua tài khoản Zalo.
Liệu có thực sự tồn tại một công việc việc nhẹ lương cao như vậy?
Trước đây thì tôi cũng thường xuyên nhận được những cái tin nhắn môi giới việc làm từ 30 cho đến 35 triệu.
Chính những cái người bạn của tôi thì cũng đã bị lừa 3 triệu trước đây.
Giờ thì những cái thủ đoạn lừa đảo rất là tinh vi, vì vậy là mọi người thì nên cảnh giác.
Để tìm hiểu rõ hơn, phóng viên đã thử liên lạc với tài khoản Zalo được đối tượng cung cấp trong tin nhắn.
Rất nhanh, đối tượng này đã tự nhận là nhân viên của công ty cổ phần chứng khoán Pinetree và đưa ra những lời mời chào hết sức hấp dẫn.
Cụ thể, khách hàng chỉ cần mua một trong ba gói nhiệm vụ có giá trị và lãi suất khác nhau.
Bên cạnh đó, để tăng thêm sự uy tín, đối tượng đã khẳng định chắc nịch Pi là một công ty lớn.
Chẳng ai đi lừa đảo người dân với số tiền nhỏ khi mua các gói nhiệm vụ như vậy cả.
Khi tra địa chỉ và số điện thoại mà đối tượng gửi trùng khớp với thông tin trên website chính thức của công ty.
Phóng viên đã liên hệ và di chuyển đến số 54A Nguyễn Chí Thanh, trụ sở của công ty cổ phần chứng khoán Pi để làm rõ và xác thực vụ việc này. Thì Pi.
Thì cũng đã thực hiện các cái biện pháp liên quan đến công bố thông tin, gửi các cái thông tin, up các thông tin lên website.
Các cảnh báo.
Liên quan đến đối tượng giả mạo, mạo danh qua các kênh thông tin chính thức của Pi bao gồm là website này.
Fanpage Zalo, Facebook, Zalo cảnh báo cho người dân để có thể là nâng cao cảnh giác về đối tượng này.
Ngoài ra thì trong quá trình khi tiếp nhận được các cái phản hồi từ người dân về các đối tượng này.
Thì Pai Chi thì cũng bộ phận chăm sóc khách hàng thì cũng có hỗ trợ và hướng dẫn người dân là thực hiện liên hệ trình báo với các cơ quan có thẩm quyền.
Để có thể được hỗ trợ.
Để tránh bị thiệt hại về tài sản, nhà đầu tư cần cẩn trọng và từ chối bất kỳ lời mời, dụ dỗ, lôi kéo, hứa hẹn nào của đối tượng xấu.
Người dân cần nhận biết được một số phương thức chúng có thể áp dụng cụ thể như sau.
Bước 1, các đối tượng gửi SMS, tin nhắn Zalo, gọi điện thoại cho người bị hại về việc mời kiếm thêm thu nhập thụ động, làm thêm online.
Bước 2, các đối tượng lừa đảo sẽ mạo danh là chuyên gia tư vấn, trưởng nhóm môi giới, chuyên viên hỗ trợ, đưa ra các ưu đãi, gói đầu tư với lãi suất cao, hấp dẫn, có thể từ 30% đến 200% để kêu gọi người bị hại tham gia.
Bước 3, khi người bị hại đã đồng ý tham gia, các đối tượng lừa đảo sẽ cung cấp số tài khoản cá nhân để người bị hại chuyển khoản, đồng thời cung cấp một đường link để người bị hại cài ứng dụng. Bước
Bốn, sau khi lừa được tiền, app bị sập, các số điện thoại hoặc người hỗ trợ không liên hệ được. Một số trường hợp kẻ xấu có thể sẽ tiếp tục lừa gạt và hướng dẫn người bị hại đến trụ sở hoặc liên hệ với công ty bị mạo danh để giải quyết.
Thưa quý vị khán giả, hàng năm cứ vào dịp Tết là nhu cầu mua sắm của người dân lại tăng lên đột ngột, nhất là các loại thực phẩm được tiêu thụ nhiều trong dịp này như là thịt, các sản phẩm từ thịt, bia rượu, nước giải khát, bánh mứt kẹo, rau củ quả.
Như vậy chúng ta cần phải có cách lựa chọn thực phẩm và bảo quản thực phẩm như thế nào để đảm bảo an toàn? Xin mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Và phóng sự này cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này ngày mai.
Trong dịp Tết Nguyên đán thì thường là người dân có những cái thói quen là tích trữ rất nhiều thực phẩm để mà làm các cái mâm cỗ Tết cũng như là sum vầy con cháu.
Làm thế nào để tránh ngộ độc thực phẩm trong dịp Tết Nguyên đán?
Và trong chương trình hôm nay thì chúng tôi sẽ có cuộc trao đổi với bác sĩ Nguyễn Thị Hoa, Phó trưởng khoa dinh dưỡng Bệnh viện 198.
Vâng, xin chào bác sĩ ạ. Ngày Tết Nguyên đán thì đang cận kề rồi. Vậy thì bác sĩ có thể chia sẻ những cái lời khuyên đối với người dân trong việc lựa chọn thực phẩm thế nào để đảm bảo an toàn ạ?
Khi mà mua những cái thực phẩm như là thịt, cá, rồi là những thực phẩm tươi sống ấy, thì chúng ta nên lựa chọn như là mua ở siêu thị.
Vì ở siêu thị thì.
Họ có những cái tủ nhiệt độ bảo quản rất là an toàn, họ biết cách bảo quản thì nó sẽ dẫn đến sẽ không bị vi khuẩn xâm nhập vào.
Vì ở ngoài thì nhiều người dân là những cái cửa hàng nhỏ lẻ thì họ lại không biết cách bảo quản, như là dẫn đến có những cái tình trạng ngộ độc thức ăn rất là nguy hiểm.
Và một số như ví dụ như là chúng ta mua những cái đồ hộp thì phải chú ý đến cái hạn sử dụng.
Và cái quan trọng nhất nữa là.
Phải chú ý là những cái đồ hộp đấy nó bị phồng.
Vì có những cái ngộ độc do những cái vi khuẩn gọi là kỵ khí.
Dẫn đến ngộ độc chết người rất nguy hiểm.
Trong những ngày Tết thì các gia đình thường chuẩn bị rất nhiều các cái món ăn.
Vì vậy là đồ thức ăn chín cũng rất là nhiều.
Vậy bác sĩ có thể lưu ý cách bảo quản thực phẩm làm sao để mà không bị hỏng hoặc là bị nấm mốc ạ?
Nếu mà thức ăn mà để ở ngoài mà chưa nấu lên để lại bữa sau thì.
Chỉ để được đến 2 giờ đồng hồ thôi.
Còn nếu mà chúng ta đặt lên bếp, chúng ta đun lại và để tủ lạnh để nguội.
Để vào tủ lạnh thì để được từ 4 đến 5 giờ.
Còn nếu mà những cái thức ăn mà muốn để đông lạnh ấy, thì chúng ta cũng để được tầm khoảng đến 10 ngày.
Cho nên là.
Ở cái ngày lễ Tết ý, vì mọi người lưu trữ thức ăn rất nhiều cho dẫn đến ngộ độc thức ăn rất là nhiều.
Cho nên là mọi người phải bảo quản rất là cẩn thận.
Vậy thì bác sĩ có thể chia sẻ thêm đối với người dân.
Trong cái việc mà lựa chọn thực phẩm tươi sống tại các siêu thị hoặc là chợ.
Theo quan niệm của tôi thì những cái đồ thực phẩm mà tươi sống như là thịt, cá, rồi những thực phẩm chế biến sẵn.
Thì nên lựa chọn ở những cái siêu thị.
Vì là ở trong đó thì đảm bảo về cái bảo quản thực phẩm.
Nếu mà mình lựa chọn những cái rau củ chẳng hạn, thì nếu mà vào trong chợ thì chúng ta cũng nên lựa chọn.
Những cái rau củ mà ở những cái sạp cửa hàng quen thân mà không ở cạnh những cái cống rãnh.
Và tránh để những cái thức ăn hoặc những cái rau thực phẩm ấy, họ để ở dưới đất thì dẫn đến nhiễm khuẩn rất là cao.
Xin cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ vừa rồi.